Năm 2019, một năm thành công đối với bóng đá Việt Nam.
Chia điểm với đội tuyển Thái Lan tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đội tuyển Việt Nam vẫn giữ được ngôi đầu bảng G sau lượt trận thứ 5.
Vậy thầy trò huấn luyện viên Park cần có bao nhiêu điểm để vượt qua vòng loại thứ?
Năm 2019, một năm thành công đối với bóng đá Việt Nam khi có nhiều sự kiện đáng nhớ nổi bật nhất.
Là tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đội tuyển Việt Nam đang thi đấu rất thành công, đáp ứng được sự mong mỏi và kỳ vọng của người hâm mộ thể thao nước nhà.
Việc chia điểm với đội tuyển Thái Lan trên sân vận động Mỹ Đình vào tối ngày 19 tháng 11 vừa qua.
Đã khiến cho đội tuyển Việt Nam gặp đôi chút bất lợi dù vẫn giữ được ngôi đầu bảng G sau lượt trận thứ 5.
Vậy đội tuyển Việt Nam cần bao nhiêu điểm để vượt qua vòng loại thứ hai và tiến sâu hơn nữa?
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự sau đây của chúng tôi.
Trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan có lẽ là trận đấu không chỉ nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Của người hâm mộ bóng đá hai nước mà còn là một trong những trận đấu nóng nhất.
Ở vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Trước một trận đấu hết sức quan trọng tại bảng G, vòng loại thứ.
Hai, huấn luyện viên Park Hang-seo thể hiện sự quyết tâm rất cao. Đây là trận đấu cuối cùng của đội tuyển Việt Nam trong năm 2019 trước đội kỳ phùng địch thủ.

Việt Nam vẫn duy trì thành tích bất bại ở 5 lượt đấu để tiếp tục đứng đầu bảng G với 11 điểm, kế đến là Malaysia 9 điểm, Thái Lan 8 điểm, UAE 6 điểm, thi đấu ít hơn một trận và Indonesia 0 điểm.
Nếu muốn giữ ngôi đầu bảng để đoạt vé chính thức vào vòng loại thứ ba.
Đồng nghĩa với việc có suất dự vòng chung kết Asian Cup 2015.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo được nhận định sẽ gặp thách thức rất lớn ở 3 trận còn lại trong năm tới.
Thưa ông, sau trận hòa 0-0 trước đội tuyển Thái Lan thì đội tuyển Việt Nam đang.
Dẫn đầu tại bảng G với 11 điểm.
Ông đánh giá thế nào về năm trận đấu vừa qua của đội tuyển Việt Nam tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á?
Hiện nay thì cục diện bảng đấu là đội tuyển Việt Nam đang được 11 điểm.
Thứ hai là đội tuyển Malaysia đang được 9 điểm và xếp vị trí thứ ba Thái Lan với 8 điểm.
Theo chúng tôi nhận định, nếu đội tuyển chúng ta giành 6 điểm trong 3 trận đấu còn lại.
thì chắc chắn sẽ có mặt ở vòng loại cuối cùng của world cup hai nghìn hai mươi hai
2022. Vòng loại World Cup 2022 thì sẽ gồm 12 đội bóng mạnh nhất.
Của châu Á để thi đấu giành 4 suất rưỡi đi tham dự World Cup 22 tại Qatar.
Cơ hội này cũng khá là lớn, cũng còn rất nhiều khó khăn.
Bởi vì là trong 3 trận đấu tới chỉ có một trận đấu với đội tuyển Indonesia là tháng 6 năm 2020 trên sân nhà.
Tuy nhiên chúng ta sẽ phải thi đấu hai trận đấu với Malaysia và UAE ở trên sân khách.
Và đặc biệt là đội tuyển Malaysia thì khi thi đấu với họ, sân nhà của đội Malaysia.
Thì gần như đội bóng nào cũng rất là khó khăn.
Bởi vì đội tuyển Malaysia người ta có một cái tinh thần thi đấu rất là tốt.
Theo lịch thi đấu thì đội tuyển Malaysia.
Sẽ là trận đấu đầu tiên vào tháng 3 năm 2020.
Và chúng ta sẽ thi đấu trận gặp Indonesia trên sân nhà tháng 6.
Nếu chúng ta giành thắng lợi cả hai trận đấu đó.
Thì khả năng là trận đấu cuối chúng ta cũng không cần quan tâm đến kết quả.
Trước đội UAE là giành được 6 điểm qua hai trận đấu đầu tiên trong năm tiếp theo.
Để tiếp tục vượt qua vòng loại thứ hai.
World Cup 2022 khu vực châu Á.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo cần những điều kiện gì thưa ông ạ?
Trong bảng đấu này thì không có một đội bóng nào là đội bóng yếu cả.
Trừ đội tuyển Indonesia do những cái vấn đề trong quá trình chuẩn bị.
Họ hiện không giành một điểm nào qua 5 trận đấu.
Nhưng mà bóng đá Indonesia chưa bao giờ là yếu so với các nước trong khu vực.
Do vậy thì mỗi một trận đấu nó sẽ là một thử thách cho bản thân đội tuyển Việt Nam.
Và các đội bóng khác trong khu vực.
Chắc chắn là tất cả những trận đấu chúng ta phải vượt qua.
Với cái tinh thần quyết tâm cao nhất và đồng thời may mắn nữa.
Thì chúng ta sẽ có thể sớm giành quyền đi tham dự vòng loại cuối.
Của World Cup 2022 khu vực châu Á.
Từ nay cho tới trận đấu tiếp theo.
Gặp đội tuyển Malaysia vào cuối tháng 3 năm 2000.
Ông có thể cho biết kế hoạch tập huấn cũng như là chuẩn bị.
Của đội tuyển Việt Nam như thế nào ạ?
Ngoài cái lịch V-League năm 2020 thì các câu lạc bộ mà đóng góp nhiều vận động viên.
Cho từng quốc gia như là Hà Nội, như Bình Dương, như là Quảng Ninh hoặc là Thành phố Hồ Chí Minh.
Họ phải tham gia các giải đấu của câu lạc bộ Đông Nam Á trong năm tới.
Do vậy thì cái việc mà sắp xếp để hài hòa giữa cái quyền lợi của câu lạc bộ.
Trong việc duy trì thành tích cao ở giải đấu cấp câu lạc bộ.
Cũng như là cái chuẩn bị đội tuyển quốc gia.
Đấy là một bài toán mà bộ phận chuyên môn của liên đoàn phải tính toán rất là kỹ.
Ông có thể đánh giá về cơ hội giành suất chính thức tham dự.
Vòng chung kết World Cup 2022 của đội tuyển Việt Nam ạ.
Thực ra thì với cái số điểm hiện nay thì chúng ta đang có cái cơ hội lớn.
Nhưng mà tuy nhiên để biến cái cơ hội nó thành hiện thực.
Phải vượt qua những cái trở ngại trên con đường chinh phục cái vị trí nhất bảng.
Mỗi một trận đấu sắp tới nó cũng sẽ là một cái cuộc chiến thực sự.
Giữa các đội trong bảng, bởi vì là Thái Lan hoặc là UAE kể.
Cả Malaysia nữa.
Khi mà thi đấu thì cái chuyện thắng hay thua trong một trận đấu thì đều có thể xảy ra.
Chúng ta thấy rất là bất ngờ là đội tuyển Malaysia đã giành thắng lợi.
Trước đội tuyển Thái Lan ở trên sân Malaysia.
Do vậy thì đây là những thử thách thực sự cho thầy trò.
Huấn luyện viên Park trong thời gian tới.
Nhưng mà tôi hy vọng rằng là các cầu thủ.
Các thành viên ban huấn luyện và các nhà quản lý bóng đá Việt Nam.
Cũng đã nhận thấy là chúng ta đang có cơ hội lớn nhất.
Để mà có thể vào vòng loại cuối của World Cup.
Chúng tôi sẽ làm tất cả những cái gì có thể.
Giúp cho đội tuyển.
Có được những cái điều kiện thuận lợi để mà tranh đấu cho vị trí này.
Với cục diện như hiện tại.
Để vượt qua vòng loại thứ hai.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo.
Cần phải có được ít nhất 4 điểm trong 3 trận đấu còn lại.
Thì cơ hội đi tiếp của đội tuyển Việt Nam.
Tại vòng loại World Cup 2022 mới rộng mở.
Nếu có từ 17 điểm trở lên.
Việt Nam sẽ nhất bảng G.
Đây là nhiệm vụ không hề dễ dàng.
Bởi đội tuyển Việt Nam còn hai trận trên sân khách.
Trước Malaysia và UAE.
Xen giữa là cuộc tiếp đón Indonesia.
Trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Vào đầu tháng 6 năm 2020.